Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai duy trì nhiều mây, mưa rào và dông lặp lại bất chợt trong ngày.
Có mưa vừa đến mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Sang đến ngày Chủ nhật và ngày thứ hai đầu tuần mới, cường độ mưa ở vùng núi sẽ giảm, nhiệt độ cả khu vực nhích nhẹ khoảng 1 đến 2 độ.
Thời tiết và nhiệt độ ở phía Tây Bắc Bộ cũng tương đồng như ở khu vực phía Đông.
Ngày mai tiếp tục có mưa rào và rông bất chợt trong ngày, có mưa vừa đến mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Sang hai ngày 13 và 14, lượng mưa thu hẹp hơn tại các tỉnh vùng núi, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Trong ngày 12 và ngày 13, tại Thanh Hóa, Nghệ An, ngày nắng với nhiệt độ không quá 34 độ.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế duy trì trạng thái ngày nắng và nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 38 độ.
Sang đến ngày 14, nhiệt độ toàn vùng giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới phổ biến là ngày nắng nóng, phía Bắc có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Có nơi cao hơn, chiều và đêm có mưa rông vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên có mưa rào rải rác và có nơi có rông trong ngày 12.
Từ ngày 13 đến ngày 14 tháng 8 thì mưa sẽ gia tăng, xuất hiện nhiều hơn những điểm có mưa vừa, cục bộ có mưa to.
Thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất không quá 32 độ.
Nam Bộ vẫn đang trong những tháng cao điểm của mùa mưa nên mưa rông sẽ liên tục kéo dài trong nhiều ngày.
Ngày mai có mưa rông rải rác, trưa chiều nắng nóng.
2 ngày sau đó mưa sẽ gia tăng, nhiều điểm có mưa vừa, cục bộ có mưa to, nhiệt độ sẽ giảm mỗi ngày khoảng 1 độ.